Cách đây đúng tròn 20 năm, vào ngày 16 tháng 7 năm 1999, thành phố Hà Nội đã vinh dự được UNESCO trao tặng danh hiệu Thành phố vì Hòa bình.
Đó là niềm tự hào không chỉ đối với người dân thủ đô mà còn của cả khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nhận thức được điều đó, thành phố Hà Nội đã không ngừng nỗ lực phát triển và hội nhập mạnh mẽ.
Suốt 2 thập kỷ qua, thủ đô Hà Nội ngày càng khẳng định được vị thế, xứng đáng với danh xưng cao quý này.
Trở thành điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Hà Nội là điểm đến thu hút rất nhiều du khách trong nước và quốc tế bởi sự yên bình và những con người thân thiện mến khách.
Tôi biết đến Hà Nội, cầu Thê Húc, đền Ngọc Sơn, Lăng Chủ tịch từ lâu nhưng đều qua Facebook và Internet.
Tôi nghĩ rằng đây là một nơi rất đẹp và đúng như vậy. Hôm nay tôi đã được thấy nơi này đẹp như thế nào.
Hà Nội không chỉ là điểm đến hấp dẫn, an toàn của du khách trong nước và quốc tế, mà còn là điểm hẹn hòa bình.
Trung tâm kết nối các giá trị toàn cầu.
Hà Nội đã chứng kiến và góp phần không nhỏ vào thành công của nhiều hội nghị, sự kiện quốc tế lớn.
Trong đó có hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai vào đầu năm nay.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều với 3.000 phóng viên đến Hà Nội thì chúng tôi nghĩ rằng là cái hình ảnh của thành phố Hà Nội.
Cũng như là Việt Nam thì sẽ được khách hàng trên thế giới biết đến nhiều hơn và cũng như tạo cái điểm nhấn.
Cũng như là sự quan tâm đến khách hàng thế giới nhiều hơn.
Với nhiều tiềm năng, lợi thế cũng như nỗ lực không ngừng.
Sau 20 năm, thủ đô Hà Nội đã hoàn thành và vượt nhiều chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đề ra.
Tuy nhiên, thành phố cũng còn nhiều thách thức, bảo đảm giữ vững và phát huy tốt hơn nữa danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Phải chăm lo đến đời sống của một cái khối lượng, của một cái dân số.
Có cái sự khác nhau giữa ở trong nội đô, ở ngoại thành, giữa các cái thu nhập khác nhau.
Và đặc biệt là nhiều thành phần khác nhau.
Làm thế nào chúng ta phải thấy Hà Nội là điểm đến của mọi thành phần dân cư.
UNESCO hiểu rằng mặc dù Hà Nội tự hào về quá khứ của mình, nhưng họ vẫn muốn hướng đến tương lai.
Chúng tôi tin rằng thành phố này có tất cả những yếu tố phù hợp để trở thành trung tâm của sự sáng tạo.
Bởi vì đây là một yếu tố chủ chốt của nền văn hóa và Hà Nội có một tâm hồn văn hóa.
Chúng tôi tin rằng đó chính là cách để thành phố Hà Nội duy trì tốc độ tăng trưởng vượt bậc.
Tự hào với danh xưng thành phố vì hòa bình, chính quyền và nhân dân thủ đô sẽ nỗ lực.
Giữ gìn, phát huy thành tiệu đạt được.
Đồng thời, phấn đấu xây dựng Hà Nội trở thành thành phố sáng tạo đầu tiên của khu vực Đông Nam Á.
Trong mạng lưới các thành phố sáng tạo UNESCO.